Sau thời gian ngắn xác lập chuyên án, Công an tỉnh Đắk Nông vừa đấu tranh triệt phá đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet, bắt giữ 17 đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Bị bắt giữ lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Có giao dịch liên quan đến hoạt động đánh bạc với số tiền gần 600 tỷ đồng.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này do đối tượng Huỳnh Kim Trí và Lương Ngọc Thành.
Đều trú tại tỉnh Đắk Nông, điều hành hoạt động tổ chức đánh bạc, điều hành tài khoản cá độ cấp đại lý.
Và quản lý tài khoản đại lý với quy mô rất lớn, số lượng người tham gia đánh bạc ở nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ 17 đối tượng trong trường hợp khẩn cấp, khám xét khẩn cấp.
Thu giữ 4 máy tính sách tay, nhiều tài khoản ngân hàng, điện thoại, xe ô tô.
Bước đầu xác định số tiền giao dịch liên quan đến hoạt động đánh bạc gần 600 tỷ đồng.
Lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân tỉnh Đắk Nông đã động viên chúc mừng, biểu dương kịp thời chiến công này.
Trong khi đó, Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết vừa liên tiếp triệt phá hai đường dây cá độ bóng đá trên mạng.
Với quy mô lớn, bắt giữ 19 đối tượng.
Ngày 1 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã triệt phá thành công đường dây cá độ bóng đá.
Do Nguyễn Trọng Tùng trú tại thành phố Thanh Hóa cầm đầu, bắt giữ 6 đối tượng khác có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Trọng Tùng cùng 6 đối tượng trên đã sử dụng trang mạng thiết lập nhiều tài khoản cá độ bóng đá.
Đồng thời mở nhiều tài khoản được đăng ký, phân trang và cung cấp cho các con bạc trên địa bàn tỉnh.
Để thực hiện hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng với số tiền trên 130 tỷ đồng.
Tiếp tục điều tra, công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ 12 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Đây là đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn, hoạt động phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi do Lê Việt Vũ, trú tại thành phố Hà Nội cầm đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Phạm Hoàng Phúc.
Trú tại tổ dân phố 4, thị trấn Bảo Lạc, huyện Bảo Lạc để điều tra về hành vi giết người.
Vào khoảng 2 giờ ngày 2 tháng 12, Phúc và nhóm bạn ngồi uống rượu tại một quán thuộc tổ 6 thị trấn Bảo Lạc.
Lúc này tại quán có một nhóm thanh niên khác cũng đang ngồi uống rượu, trong đó có Hoàng Văn Quyết, trú tại xã Cốc Pàng, huyện Bảo Lạc.
Hai nhóm này không hề quen biết nhau.
Trong khi nhậu, giữa Quyết và Phúc có xảy ra to tiếng cãi vã.
Do bức xúc và sẵn có hơi men trong người, Phúc đã dùng kéo tìm được tại quán đâm nhiều nhát vào người khiến Quyết tử vong.
Gây án xong, Phúc vứt hung khí xuống sông và bỏ trốn vào rừng.
Được sự tuyên truyền vận động của lực lượng công an, dạng sáng ngày 3 tháng 12, Phúc đã đến công an huyện Bảo Lạc đầu thú.
Cướp tài sản bằng thủ đoạn hết sức manh động.
Đối tượng Nguyễn Quang Vinh, 26 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an thành phố Biên Hòa khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Đối tượng này cũng từng có hai tiền án về các tội cướp và cướp giật tài sản.
trước đó vào khuya ngày hai mươi bảy tháng mười một
Một phụ nữ 46 tuổi cùng con gái 5 tuổi đang đi bộ trên đoạn đường D6 khu phố 7 phường Thống Nhất.
Thì bị Vinh đi từ phía sau cầm dao vòng qua cổ khống chế, cướp chiếc điện thoại iPhone 12.
Có bất ngờ, nạn nhân vùng vẫy kêu cứu liền bị Vinh dùng dao tấn công gây thương tích ở cổ.
Một số người dân chạy đến truy bắt đối tượng thì bị Vinh dùng dao đe dọa rồi nhanh chân chạy thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến trưa ngày 29 tháng 11.
Các trinh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa đã bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn trên địa bàn phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Còn với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng Vương Quốc Hiểu và Phạm Trung Dũng.
Cùng trú tại thành phố Hải Phòng, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Tiến hành khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do không có việc làm nên từ khoảng đầu tháng 10 năm 2022 đến nay.
Đã cùng nhau sang địa bàn các huyện Quỳnh Phụ và Hưng Hà của tỉnh Thái Bình.
Gây ra hai vụ trộm cắp ở các chùa Thanh Dương và Linh Sơn.
Điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra xác định ngoài hai vụ trộm cắp trên.
Các đối tượng còn thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn các huyện Quỳnh Phụ và Hưng Hà.
Cùng với Mạc Văn Chỉnh sinh năm 1983, quê thành phố Hải Phòng.
Điển hình như đêm ngày 26 tháng 10 năm 2022.
Ba đối tượng mang theo dụng cụ phương tiện đến cửa hàng bán đồ câu ở xã Quỳnh Xá, huyện Quỳnh Phụ.
Phá khóa, đột nhập trộm cắp 20 bộ cần câu có trị giá khoảng 40 triệu đồng.
Hiện cơ quan điều tra đã tiếp tục điều tra mở rộng, bắt giữ đối tượng còn lại để xử lý trước pháp luật.
Thưa quý vị, thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán.
Quý Mão năm 2022, phòng truy nã truy tìm cục.
Cảnh sát hình sự Bộ Công an đã cử nhiều tổ công tác đi các địa bàn trong cả nước.
Và chỉ trong vòng 15 ngày đã bắt giữ nhiều đối tượng truy nã nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm.
Đây là đối tượng Mai Văn Thi, sinh năm 1956, quê ở xã Nga Thắng, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận ra quyết định truy nã đặc biệt.
vào ngày 1 tháng 6 năm 1997 với tội danh giết người.
Sau 25 năm lẩn trốn, đối tượng đã bị bắt giữ tại xã Hưng Xạ, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ vào ngày 27 tháng 11 năm 2000.
2022. Bùi Văn Dương, đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm, phạm tội mua bán trái phép 20 bánh heroin.
Ngày 31 tháng 5 năm 2019, Dương bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Sau 3 năm lẩn trốn, Dương đã bị bắt giữ tại thành phố Hà Nội.
Phương thức thủ đoạn rất là xảo quyệt, thay tên đổi họ và lẩn trốn những nơi mà xa.

Sử dụng lợi dụng những cái sơ hở trong cái việc mà làm thủ tục về chứng minh thư rồi giấy tờ tùy thân.
Từ ngày xưa cách đây 20-30 năm thì cái việc quản lý nó cũng tương đối lỏng lẻo.
Đối tượng dựa vào đấy và sẽ làm giả giấy tờ và lẩn trốn ổn định, lấy vợ lấy chồng, sinh con đẻ cái ở một địa phương xa hẳn nơi cư trú.
chỉ trong mười năm ngày thực hiện
Cao điểm tấn công tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ, trong đó có 4 đối tượng người nước ngoài.
Các đối tượng người nước ngoài đều có lệnh truy nã quốc tế của Interpol và lệnh truy nã của cơ quan chức năng nước ngoài.
Chúng tôi cũng phối kết hợp với các cơ quan đại diện của nước ngoài ở Việt Nam.
Do đó là cũng nắm bắt thông tin đối tượng đã xác định là đối tượng đã có ở trong Việt Nam.
Đấy, do đó là chúng tôi là.
Cũng phối hợp với các đơn vị chức năng.
Ví dụ như là đơn vị là xuất nhập cảnh, rồi các cái đơn vị khác về nghiệp vụ kỹ thuật.
Chúng tôi đã rà soát và xác minh bằng các biện pháp nghiệp vụ của chúng tôi.
Chúng tôi đã phát hiện ra nơi lẩn trốn của đối tượng và kịp thời bắt giữ an toàn.
Và sau đó thì bàn giao đối tượng cho phía bạn đúng quy định của pháp luật.
Trong thời gian tới, phòng truy nã truy tìm tiếp tục tăng cường truy bắt các đối tượng.
Đặc biệt nguy hiểm, lẩn trốn lâu năm.
Các đối tượng có nhiều quyết định truy nã.
Đây cũng là biện pháp phòng ngừa, không để các đối tượng gây án mới.
Đồng thời cũng là công tác tuyên truyền, vận động, nhắc nhở các đối tượng hiện đang lẩn trốn.
Tự giác ra cơ quan công an đầu thú.
Chúng tôi sẽ phối hợp với các ban ngành, các công an địa phương kiểm soát chặt chẽ khu.
đế buộc chúng tôi đều sẽ khuyên trí tập nhuận xét của bard và các đối tượng sở hữu lượng
các ban yang xét tích buộc chúng tôi đều sẽ chi gửi đến các đối tượng gillette

Bắt quyết liệt các đối tượng.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại tổ 21 phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai về tội mua bán phụ nữ.
Cũng liên quan đến tội mua bán phụ nữ, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Giàng Xeo Hảng.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Máo Chóa Sủ, xã Tả Ngài Trồ, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Cao Thị Thu, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Mường Khương, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lào Cai cũng về tội mua bán phụ nữ.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị.
Nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.